Khán giả đang theo dõi bản tin 113 online cập nhật của truyền hình Công an Nhân dân. Mở đầu là thông tin từ Yên Bái. Bao che cho đối tượng trốn truy nã, hành hung lực lượng công an rồi livestream trên mạng xã hội, bốn người trong một gia đình tại Yên Bái vừa bị khởi tố. Nguyễn Đắc Thành sinh năm 1900.
Tại tổ 6 phường Yên Thịnh, thành phố Yên Bái bị truy nã về tội đánh bạc.
Ngày 14 tháng 2, công an phường Yên Thịnh xác định đối tượng Nguyễn Đắc Thành đang có mặt tại gia đình bố đẻ.
Ở tổ 6 phường Yên Thịnh nên đã đến thông báo quyết định truy nã và vận động đối tượng ra đầu thú.
Tuy nhiên đối tượng Thành không chấp hành mà bỏ chạy.
Đồng thời, bốn đối tượng gồm Lưu Thị Thu Hồng là mẹ đẻ của đối tượng Thành.
Nguyễn Đắc Công, Nguyễn Đắc Lực là em trai của Thành và Nguyễn Minh Hiếu, con trai đối tượng.
Đã chống trả và sử dụng hung khí tấn công lực lượng công an, gây thương tích cho ba cán bộ chiến sĩ công an phường Yên Thịnh.
Không chỉ tấn công lực lượng công an, các đối tượng này còn dùng điện thoại livestream trên các trang mạng xã hội.
Cùng với những bình luận bịa đặt, sai sự thật, vu khống lực lượng công an.
Căn cứ vào lời khai của các đối tượng cùng với những chứng cứ và tài liệu thu thập được.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Yên Bái, tỉnh Yên Bái đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự.
Khởi tố bị can đối với bốn đối tượng trên về hành vi chống người thi hành công vụ.
Dạng sáng nay trên đường Hồ Chí Minh, đoạn qua xã Hưng Thi, huyện Lạc Thủy, tỉnh Hòa Bình.
Đã xảy ra vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng giữa hai xe ô tô làm 4 người thương vong.
Tai nạn xảy ra khi ô tô khách biển kiểm soát 37B.
02010 chạy theo hướng Hà Nội Thanh Hóa va chạm với xe tải biển kiểm soát 29H.
Hậu quả vụ tai nạn khiến ba người tử vong và một người bị thương nặng.
Các nạn nhân tử vong gồm lái xe khách Hoàng Văn Cảnh sinh năm 1974, trú tại tỉnh Nghệ An.
Lái xe tải Bùi Văn Quý sinh năm 1993 và Bạch Công Anh sinh năm 1988 cùng chú tại huyện Lương Sơn, tỉnh Hòa Bình.
Ngay sau khi xảy ra tai nạn, các lực lượng chức năng đã khẩn trương tổ chức cứu hộ cứu nạn.
Điều tra nguyên nhân và giải tỏa giao thông trên tuyến đường.
Rạng sáng nay trên quốc lộ 1A, đoạn qua địa bàn xã Nghi Long, huyện Nghi Lộc, tỉnh Nghệ An.
Cũng đã xảy ra vụ tai nạn nghiêm trọng khiến ít nhất là hai người chết và hai người bị thương.
Xe khách mang biển kiểm soát 36B 03412 lưu thông trên quốc lộ 1A.
Theo hướng Hà Nội Vinh, bất ngờ đâm vào đuôi xe đầu kéo mang biển kiểm soát 37V 0047 đang dừng đỗ ở bên đường do bị hỏng.
Ngoài một nạn nhân tử vong tại chỗ, hai người khác bị thương được đưa đi cấp cứu tại Bệnh viện Đa khoa 115 Nghệ An.
Cảnh sát giao thông đã được điều động đến hiện trường để điều tra nguyên nhân của vụ tai nạn và tổ chức phân luồng giao thông.
Tai nạn cũng đã gây ách tắc cục bộ kéo dài trên quốc lộ 1A đoạn qua xã Nghi Long.
cảnh sát giao thông đã được điều động đến hiện trường để điều tra nguyên nhân của vụ tai nạn và tổ chức phân luồng giao thông
Năm 2018 đến năm 2020, Nguyễn Quang Bình mua đất nông nghiệp hoặc đặt cọc mua đất của một số người dân trên địa bàn huyện Hàm Thuận Nam, Hàm Thuận Bắc và thành phố Phan Thiết, tỉnh Bình Thuận.
Mặc dù chưa làm thủ tục xin chuyển mục đích sử dụng đất và lập dự án khu dân cư, nhưng Nguyễn Quang Bình vẫn lợi dụng danh nghĩa giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn địa ốc Diamond Land.
Tự ý đo vẽ, lập khống dự án khu dân cư trên các thửa đất đã mua hoặc đặt cọc mua và chỉ đạo nhân viên công ty giao bán với nội dung dự án đang làm thủ tục pháp lý, hứa hẹn có giấy tờ chứng nhận quyền sử dụng đất.
Khi người dân đồng ý mua sẽ ký hợp đồng đặt cọc và đóng tiền trước với số tiền lên đến 90% giá trị lô đất.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Bình Thuận thông báo ai là bị hại của vụ án trên liên hệ với Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Bình Thuận qua số điện thoại 069 342 8127 hoặc liên hệ đến địa chỉ số 4 Châu Văn Liêm, phường Phú Thủy, thành phố Phan Thiết, tỉnh Bình Thuận, gặp điều tra viên Lê Hồng Kỳ, số điện thoại 0988 959590 để được giải quyết theo đúng quy định của pháp luật.
thông tin về diễn biến dịch bệnh covid mười chín

Bản tin lúc 6 giờ sáng nay ngày 16 tháng 3 của Bộ Y tế cho biết có 2 ca mắc mới COVID-19 ghi nhận tại ổ dịch Kim Thành, Hải Dương. Đây đều là trường hợp F1 đã được cách ly trước đó.
Việt Nam hiện có 2.559 bệnh nhân mắc COVID-19, trong đó 1.596 ca mắc COVID-19 do lây nhiễm trong nước. Cả nước đang có 39.612 người tiếp xúc gần và nhập cảnh từ vùng dịch đang được theo dõi sức khỏe, cách ly.